trước hết đó là sự làm gia tăng sự giàu nghèo giữa các nước phát triển và các nước kém phát triển các nước đang phát triển
Cho khoảng cách giàu nghèo nới rộng thêm. Giới phân tích đánh giá xu hướng này sẽ tác động lên mọi khía cạnh.

còn những nước nghèo thì không có cơ hội để tận dụng hoặc là để thực hiện những cái đấy

Nó sẽ có một khoảng cách sẽ rộng ra. Những nước mà giàu có thì họ sẽ tận dụng cái cách mạng công nghiệp rất là tốt, còn những nước nghèo thì không có cơ hội để tận dụng hoặc là để thực hiện những cái đấy. Bản thân trong xã hội của mỗi một quốc gia sẽ có một sự phân biệt rất là rất là rất là lớn. Cái điểm thứ ba, khi mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mà phát triển thì đương nhiên là nó sẽ dẫn tới cái việc mà thất nghiệp sẽ rất lớn ở tất cả các nước, đặc biệt là ở các nước đang phát triển, bởi vì khi người ta áp dụng những công nghệ mới thì đương nhiên là nó sẽ dẫn tới cái sự dư thừa về cái sức lao động.
Theo cái báo cáo mới nhất, một cái nghiên cứu mới nhất của trường đại học Cambridge ở nước Anh.
Thì khoảng 43% việc làm của Mỹ sẽ bị đe dọa và ở nước Anh khoảng 30.
Mà nếu như trong các nước phát triển, đang phát triển thì tôi nghĩ rằng là cái mối đe dọa về mất việc làm sẽ còn lớn hơn nữa.
Sự phát triển của khoa học công nghệ đến mức như người ta gọi là một cuộc cách mạng rồi thì chắc chắn là cũng như thường lệ là sẽ có cái giá.
Và quan trọng là các nước cần ý thức để giảm thiểu cái mặt hạn chế của nó như thế nào với một cái giá chi phí là thấp nhất.
Trong bối cảnh đó thì.
Đối với các nước đang phát triển, thưa giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh, sẽ cần phải làm gì để tận dụng lợi ích của cách mạng công nghiệp lần thứ tư?
Để vươn lên phát triển có lợi cho mình.
Và đó phải chăng cũng là một trong những cái câu hỏi mà phái đoàn Việt Nam với sự dẫn đầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham gia lần này.
Và đi tìm những cái câu trả lời cho mình, cho cái sự phát triển của Việt Nam.
Trong cái diễn đàn lần này thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đại biểu của Việt Nam cũng muốn nói chung là tận dụng.
Tranh thủ cái cơ hội này cũng để đưa ra một cái thông điệp. Chúng ta muốn thể hiện cái tinh thần là sẵn sàng hợp tác.
Chúng ta có đủ điều kiện để có thể hợp tác, cũng như là thôi thì chúng ta hãy dùng một từ gọi là đi tắt đón đầu.
Có nghĩa rằng là chúng ta có thể chậm hơn một số nước, nhưng mà bây giờ với cái điều kiện sẵn có như vậy.
Với một cái cuộc cách mạng phát triển nhanh vậy và với một cái tinh thần quyết tâm ấy, thì chúng ta có thể nhanh chóng xóa bỏ được cái khoảng cách.
Phát triển giữa Việt Nam với các quốc gia khác.
Vậy thì ông bình luận như thế nào về thông điệp mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã mang đến diễn đàn Davos năm nay? Đó là chính phủ hành động và kiến tạo phát triển.
Đúng là đây là một cái thông điệp mà tôi nghĩ rằng là chính phủ năm nay ấy, tức là khi mà sau Đại hội Đảng Cộng sản lần thứ 12 mà đã bầu ra được một cái chính phủ mới thì đây là một cái thông điệp rất là quan trọng.
Nó thể hiện rằng là chúng ta đã bước sang cái giai đoạn thứ hai của cái quá trình đổi mới sau 30 năm.
Chúng ta đã có thể nói rằng thoát ra khỏi được cái tình trạng.
Gọi là đói nghèo, bây giờ trở thành một cái quốc gia mà thu nhập trung bình rồi.
Thế thì chính phủ lần này có đưa ra một cái khẳng định là này.
Chính là các doanh nghiệp sẽ là động lực cho nền kinh tế.
Bằng chính sách thì cái nghị quyết 35 cũng đã nói rồi.
Đó là chúng ta tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Rồi đầu năm nay thì Thủ tướng đã có cuộc đối thoại, tôi nghĩ cũng chưa bao giờ có với cộng đồng doanh nghiệp.
Nói thẳng, nói rõ về những cái mong muốn của nhà nước là sẵn sàng tạo những điều kiện tốt.
Phục vụ tốt nhất. Thì đấy, tôi nghĩ rằng đấy là cái điều rất là quan trọng.
Đó cũng là một trong những điều thể hiện cái sự chủ động, ứng biến linh hoạt và sự trách nhiệm của các nhà lãnh đạo.
đó cũng là câu chuyện của cả thế giới trong năm hai nghìn mười bảy
Nhưng không chỉ là bằng những khẩu hiệu, những lời kêu gọi từ các diễn đàn mà còn phải cần nhiều hơn nữa.
Cái hành động thực tế trong năm 2017 này mà cả thế giới sau khi Davos kết thúc sẽ tiếp tục hướng đến những hành động của các nhà lãnh đạo.
Đặc biệt là tại nước Mỹ, nơi cũng đã bắt đầu bước sang một kỷ nguyên mới.
với một tổ chức năng lực
Vị tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Và thưa quý vị.
Một lễ nhậm chức hoành tráng và nhiều điều mới mẻ đã diễn ra tại thủ đô Washington.
Nhưng điều mới mẻ hơn được chờ đợi là những cách làm mới nào của ông chủ Nhà Trắng.
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem thế giới năm 2014.
Với những gương mặt lãnh đạo mới, đặc biệt là Tổng thống Donald Trump của nước Mỹ.
Sẽ thể hiện trách nhiệm của mình bằng những hành động cụ thể nào?
Và điều đó sẽ chi phối các mối quan hệ kinh tế chính trị thế giới ra sao?
Tất cả sẽ có phần sau của chương trình.
Phát sóng vào thứ Bảy tuần sau.
còn bây giờ thì thời lượng của tuần này cũng đã hết
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.